Được mưa rất to. Dự báo trong ngày hôm nay, cùng với quá trình lấn về phía tây của khối không khí biển.
Vùng xoáy thấp trên khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ bị đẩy dần sang khu vực Thượng Lào.
Vì thế mà tâm mưa chính chủ yếu chỉ còn tập trung tại các tỉnh Lai Châu và Điện Biên.
Còn các khu vực khác của Bắc Bộ bao gồm các tỉnh vùng núi Trung Du, Đồng bằng và ven biển.
Đều chịu tác động đơn thuần của trường gió đông nam dầu ẩm thổi từ biển vào.
Vì thế mà cường độ mưa sẽ giảm dần, phổ biến có mưa, mưa vừa và có nơi mưa to.
Theo nhận định xa hơn, mưa rông ở Bắc Bộ sẽ chỉ còn duy trì trong nốt đêm nay.
Và có thể kéo dài sang đến sáng ngày mai.
Sau đó mưa giảm từ trưa và chiều mai, nhiều nơi trời sẽ có nắng trở lại.
Tuy nhiên do mưa lớn đã kéo dài nhiều ngày nên nguy cơ xảy ra lũ quét và trượt lở đất.
Trên các sông suối nhỏ thuộc các địa phương miền núi sẽ là rất cao.
Đặc biệt là tại các huyện Mường Tè, Sìn Hồ thuộc tỉnh Lai Châu.
Các huyện Mường Nhé, Mường Trà, thị xã Mường Lay thuộc tỉnh Điện Biên.
Bà con tại đây cần hết sức lưu ý.
Dãnh áp thấp gây mưa cho Bắc Bộ cũng ảnh hưởng đến khu vực miền Trung.
Khiến cho nắng nóng tại đây suy giảm.
Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời nhiều mây hơn và có nắng xuất hiện gián đoạn trong ngày với nhiệt độ phổ biến.
Ở mức 33 34 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng nhiều hơn.
Nhưng nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng chỉ dừng lại ở mức 35 độ.
Về chiều tối, mưa rào và rông có thể xảy ra ở một vài nơi.
Người dân vẫn cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Nên trời sẽ có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Lượng mưa phân bố không đồng đều và cũng không kéo dài.
Ban ngày thời tiết chủ đạo tại cả hai khu vực này là nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 20.
Đến 31 độ cho khu vực Tây Nguyên và 32 ba mươi bốn độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết xấu vẫn tập trung chính tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Cũng như khơi xa khu vực Biển Đông.
Bao gồm hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Với sự xuất hiện của những cơn mưa rào và rông dài rác.
Khiến tầm nhìn hạn chế và khả năng có tố lốc, gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.